Càng về những ngày cuối của Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 thì không khí cạnh tranh huy chương giữa các đoàn lại càng trở nên gay cấn và hấp dẫn hơn.
Ở môn bóng đá nữ, đội bóng đến từ thành phố mang tên Bác đã xuất sắc giành tấm huy chương vàng, góp phần vào thành tích chung của toàn đoàn.
Môn bóng đá nữ trong khuôn khổ Đại hội thể thao toàn quốc năm nay chỉ có 4 đội tham dự, bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nam và Quảng Ninh và được tổ chức thi đấu vòng tròn một lượt để tính thứ hạng.
Sau hai trận thắng trước Hà Nam với tỷ số 1-0 và Quảng Ninh với tỷ số 2-1, đội nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã có trong tay 6 điểm.
Bước vào trận đấu cuối cùng được coi như trận chung kết với đội Hà Nội trên sân vận động Hà Đông, các cầu thủ nữ đội Thành phố Hồ Chí Minh đã xuất sắc đánh bại đối thủ với tỷ số 1-0, qua đó giành tấm huy chương vàng đầy thuyết phục.
Ở bộ môn cờ vua, tại Trung tâm Thể thao Ba Đình cũng đã diễn ra hai nội dung cờ nhanh cá nhân nam và cờ nhanh cá nhân nữ.
Đối với bộ môn cờ vua, Đại hội Thể thao toàn quốc, ngoài giá trị cạnh tranh huy chương giữa các đoàn, đây cũng là dịp các kỳ thủ được cọ sát, nâng cao trình độ cũng như tập dượt cho các giải thi đấu quốc tế.
Môn cờ vua của Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8 sẽ kết thúc các nội dung thi đấu vào ngày 9 tháng 12.
Tính đến thời điểm hiện tại, ba vị trí dẫn đầu bảng tổng sắp huy chương của Đại hội Thể thao toàn quốc vẫn không có gì thay đổi, lần lượt thuộc về các đoàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Quân đội.
Đoàn Thanh Hóa đã vươn lên vị trí thứ tư chung cuộc.